Thưa quý vị, chiều nay 19 tháng 5, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ khởi công gói thầu số 12.
Thi công xây dựng và cung cấp lắp đặt thiết bị công trình mở rộng nhà ga hành khách T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đây là một trong những hoạt động thi đua của Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam.
Chào mừng kỷ niệm 134 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Nhà ga hành khách quốc tế T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài có diện.

Ban đầu khai thác 10 triệu hành khách vào năm 2020. Nhà ga hành khách T2 được xây dựng đáp ứng công suất 10 triệu hành khách một năm.
Và có khả năng mở rộng trong tương lai với tổng công suất 15 triệu hành khách một năm.
Cùng với dự án xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành và nhà ga hành khách T3.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang được liên danh các nhà thầu tăng tốc đẩy nhanh tiến độ.
Công trình mở rộng nhà ga hành khách T2 cảng hàng không quốc tế Nội Bài hoàn thành.
Sẽ cải thiện tình trạng quá tải tại các sân bay lớn trong nước.
Nâng cao chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu vận chuyển ngày càng cao của ngành hàng không.
Góp phần phát triển hạ tầng giao thông, hạ tầng logistics ngày càng hiện đại, đồng bộ.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài hiện là một trong ba cửa ngõ hàng không quốc tế lớn nhất, là cửa ngõ thủ đô.
Nơi đón tiếp nhiều đoàn khách quốc tế, nguyên thủ quốc gia, là đầu mối giao thương quan trọng của cả nước.
Có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống mạng cảng hàng không toàn quốc.
Thuộc công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, trong những năm qua, chúng ta đã tập trung nhiều.
Nguồn lực của nhà nước và nhà đầu tư, nhất là vốn xã hội hóa cho phát triển hạ tầng giao thông.
Đã triển khai được nhiều dự án giao thông hàng không quan trọng như sân bay Long Thành.
Sân bay Điện Biên, nhà ga T3 Tân Sơn Nhất, góp phần vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng hàng không, sân bay toàn quốc.
thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
giai đoạn đến năm hai nghìn năm mươi
30, cảng hàng không quốc tế Nội Bài có công suất 60 triệu hành khách một năm.
Đến năm 2050 là 100 triệu hành khách một năm và nghiên cứu đầu tư cảng hàng không thứ hai vùng thủ đô.
Nhà ga hành khách quốc tế T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài với công suất 10 triệu hành khách.
Một năm, được đưa vào khai thác năm 2015. Tuy nhiên, đến năm 2018, nhà ga đã bắt đầu quá tải.
Vượt công suất thiết kế nhà ga T2 theo tính toán ban đầu, khai thác 10 triệu hành khách.
Vào năm 2020. Do đó, việc mở rộng nhà ga T2 trong giai đoạn hiện nay để đảm bảo đáp ứng kịp thời.
Tình trạng quá tải cảng hàng không quốc tế Nội Bài là rất cần thiết. Việc mở rộng nhà ga hành khách T2.
Với tính chất công việc đa dạng và phức tạp, đòi hỏi yêu cầu cao về chất lượng, công tác mở rộng thi công.
Phải đồng bộ. Bên cạnh đó, công trình lại thi công trong điều kiện phải đảm bảo an toàn tuyệt đối.
cho các hoạt động khai thác thường xuyên tại nhà ga hiện hữu. Tôi đề nghị Ủy ban Quản lý vốn cũng như là ACV luôn luôn đặt trong cái hoàn cảnh khó khăn nhất để chúng ta tiến hành. Và khi những cái tình